Truyền thông quốc tế đưa tin, số người thiệt mạng trong vụ sập giàn giáo công trình tại nhà máy điện ở tỉnh Giang Tây, Trung Quốc đã lên tới 67 người.
Đây được xem là vụ tai nạn lao động tồi tệ nhất ở Trung Quốc trong 2 năm gần đây.
Ống thép, thanh sắt và ván gỗ từ tháp làm mát nhà máy điện đổ ập xuống chôn vùi 70 công nhân.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 67 người thiệt mạng, 2 người bị thương, một người mất tích.
Một quan chức Sở An toàn Lao động thành phố Phong Thành, Giang Tây cho biết rằng tháp làm mát của nhà máy điện đang được xây dựng bỗng nhiên đổ sập xuống.
Vào lúc 7 giờ 30 phút ngày hôm nay giờ địa phương, khoảng 500 nhân viên cứu hộ, cảnh sát bán quân sự đã tích cực đào bới đống đổ nát để tìm kiếm người bị nạn.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã ra lệnh điều tra, bắt những người chịu trách nhiệm phải đối mặt với công lý.